Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 8 cho đến ngày 11 tháng 11.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa mưa lớn phổ biến từ 150 mm đến 350 mm, có nơi trên 400 mm.
Từ ngày 12 tháng 11, mưa lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa còn có khả năng kéo dài.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công văn gửi các tỉnh.
Thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa về chủ động ứng phó với mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố vừa nêu, theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo mưa lũ.
Thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền và người dân chủ động.
Phòng tránh giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích phòng chống thiên tai, kiểm tra rà soát các công trình.
Khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Chú ý đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 phù hợp với tình hình cụ thể tại các địa phương.
Ra soát, sẵn sàng bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông các khu vực ngập lụt, chia cắt, kiểm tra rà soát vận hành.
Bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.